Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tổ chức phiên họp lần thứ 15.
Dưới sự chỉ đạo của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để kiểm điểm đánh giá kết quả hoạt động năm 2018 và đề ra nhiệm vụ trọng tâm công tác năm hai nghìn mười chín.
Phát biểu chỉ đạo tại phiên họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Nhìn lại từ đầu nhiệm kỳ đến nay, công tác về phòng chống tham nhũng tiếp tục được triển khai mạnh mẽ.
Và đạt được nhiều kết quả toàn diện.
Nổi bật là công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế pháp luật về phòng chống tham nhũng.
Có bước phát triển mới quan trọng, từng bước hoàn thiện cơ chế phòng ngừa chặt chẽ để không thể tham nhũng.
Trong nửa nhiệm kỳ vừa qua và trong năm 2018, Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã ban hành.
Nhiều nghị quyết, chỉ thị, quy định để tăng cường công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và phòng chống tham nhũng.
Nhất là các quy định về chống suy thoái, tự diễn biến tự chuyển hóa, xây dựng đội ngũ cán bộ.
Chủ chốt các cấp về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung mương Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã mở rộng phạm vi đối tượng kiểm tra xuống đến cả cấp ủy cấp huyện và cơ sở.
Các cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã tập trung kiểm tra xử lý các tổ chức đảng, đảng viên khi có dấu hiệu vi phạm.
Xử lý nghiêm các cán bộ đường chức và nghỉ hưu, cả cán bộ cấp cao.
Kỷ luật từ trên xuống dưới, kỷ luật Đảng đi trước, tạo tiền đề mở đường cho thanh tra điều tra, xử lý nghiêm sai phạm.
Trong năm 2018, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật hơn 650 đảng viên bị kỷ luật do tham nhũng, cố ý làm trái.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật 38 cán bộ đảng viên diện Trung ương quản lý.
Tính từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 đến nay, đã thi hành kỷ luật hơn 60 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Trong năm 2019, sự nghiệp đổi mới phát triển đất nước chuyển sang giai đoạn mới.
Cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng còn nhiều khó khăn phức tạp, đòi hỏi công tác phòng chống tham nhũng phải tiếp tục quyết liệt.
Do vậy, công tác phòng chống tham nhũng không được chủ quan thỏa mãn, không được bằng lòng với những kết quả đã đạt được.
Vẫn phải kiên trì tiếp tục làm với một quyết tâm cao hơn, đẩy mạnh hơn và hiệu quả hơn trong thời gian tới.